Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh và Cổng Thông tin Du lịch Tây Ninh đã chính thức đi vào hoạt động.
Đây là công trình có ý nghĩa đặc biệt chào mừng Đại hội thi đua yêu nước tỉnh lần thứ 5.
Và Đại hội Đảng bộ tỉnh Tây Ninh nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trung tâm giám sát điều hành có chức năng điều hành tập trung trong các hoạt động của đô thị thông minh.
Thực hiện thu nhập và xử lý dữ liệu, hiển thị trực quan và hỗ trợ ra quyết định cho lãnh đạo.
Có khả năng nâng cấp, mở rộng, tích hợp nhiều dịch vụ đô thị thông minh.
Bên cạnh đó, cổng thông tin du lịch tỉnh Tây Ninh cũng chính thức đi vào hoạt động.
Được trang bị đầy đủ tính năng hữu ích cho du khách, đơn vị kinh doanh du lịch và cơ quan quản lý nhà nước.
Giúp du khách dễ dàng tìm kiếm thông tin về địa chỉ du lịch, địa điểm ăn uống, sự kiện nổi bật.